Ba tổ công tác của Công an tỉnh Tiền Giang đồng loạt kiểm tra hành chính 13 địa điểm kinh doanh của công ty cổ phần kinh doanh F88 trên địa bàn tỉnh.
Kiểm tra chi nhánh chính của công ty cổ phần kinh doanh F88 tại số 191 đường Lê Thị Hồng Gấm, phường 4, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Do Ngô Quang Hưng, trú tại quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đứng tên và 12 địa điểm kinh doanh khác trên địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Lực lượng chức năng phát hiện có gần 3.700 hồ sơ vay đã giải ngân số tiền trên 42,5 tỷ đồng.
Trong đó có nhiều hồ sơ và hình ảnh người vay tiền chưa trả bị cắt ghép với các nội dung như.
Truy tìm người lừa đảo giật nợ, thông tin truy tìm đối tượng lừa đảo.
Ngoài ra thì bước đầu lực lượng chức năng xác định các điểm kinh doanh của công ty cổ phần kinh doanh F88.
Tại Tiền Giang cho vay cầm cố tài sản với mức lãi suất phải trả là 7,5% một tháng.
Nhưng đối phó với cơ quan chức năng.
Cách chia thành mức lãi suất nhỏ và đề ra nhiều loại thuế phí khác nhau.